Phát biểu tại lễ gặp mặt 300 mẹ Việt Nam anh hùng diễn ra vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Sự công hiến hy sinh của các anh hùng liệt sĩ trong kháng chiến to lớn bao nhiêu.
Thì nỗi đau và hy sinh thầm lặng của những người mẹ ở hậu phương cũng lớn lao bấy nhiêu.
Đảng, Nhà nước và nhân dân ta nguyện tiếp tục chăm lo chú đáo để đời sống vật chất.
Tinh thần của người có công ngày càng đầy đủ và tốt đẹp hơn.
Bày tỏ xúc động khi được biết dù phần lớn tuổi cao sức yếu, song với ý chí nghị lực phi thường.
Các mẹ đã vượt qua mọi khó khăn, bệnh tật để cùng sống vui, sống khỏe và động viên con cháu tích cực học tập.
Lao động và cống hiến cho xã hội, góp phần xây dựng gia đình, quê hương, đất nước ngày càng giàu đẹp.
Thủ tướng cho biết, đến nay 97% số gia đình người có công có mức sống bằng hoặc cao hơn mức trung bình của người dân nơi cư trú.
Hiện cả nước còn nhiều trường hợp thư.
Binh, bệnh binh, nhiều liệt sĩ chưa tìm được hài cốt, chưa xác định được danh tính.
Vẫn còn những trường hợp chưa được hưởng đầy đủ chính sách ưu đãi.
Nhiều người có công với cách mạng, thân nhân liệt sĩ gặp khó khăn trong cuộc sống.
Đây là những nỗi trăn trở, day dứt khôn nguôi trong lòng của chúng ta.
Thể hiện trách nhiệm lớn lao và tình nghĩa sâu nặng, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta nguyện tiếp tục chăm lo chu đáo.
Để đời sống vật chất tinh thần của người có công ngày càng đầy đủ và tốt đẹp hơn.
Xác định việc thực hiện chính sách ưu đãi người có công là bổn phận, nhiệm vụ thường xuyên lâu dài.
Của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Chúng ta tiếp tục quán triệt sâu sắc, thực hiện nghiêm túc chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Về công tác người có công, nhất là chỉ thị số 14 của Ban Bí thư và chỉ thị 21 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tiếp tục tăng cường công tác chăm lo người có công với cách mạng.
Chúng ta phấn đấu đến hết năm nay, bảo đảm 100% gia đình người có công có mức sống cao hơn.
Mức sống trung bình của nhân dân nơi cư trú, tập trung quyết liệt thực hiện công tác xác nhận người có công.
Giải quyết căn bản việc xác nhận hồ sơ tồn đọng, xác nhận người có công.
Thủ tướng đề nghị các bộ, ngành, các địa phương trong cả nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đoàn thể chính trị xã hội, các cơ quan, các đơn vị tiếp tục ra soát, hoàn thiện.
Thực hiện tốt chính sách ưu đãi người có công với cách mạng, người tham gia kháng chiến.
Chiến tranh bảo vệ Tổ quốc, làm nhiệm vụ quốc tế.
Các địa phương thực hiện phụng dưỡng, chăm lo đời sống vật chất, tinh thần và sức khỏe.
Cho các mẹ Việt Nam anh hùng ở mức tốt nhất.
Tuyệt đối không để các mẹ phải sống cô đơn, thiếu thốn, ốm đau, không người chăm sóc hàng ngày.
Quan tâm hơn nữa đến những người, diện người có công khác có hoàn cảnh khó khăn.
Đẩy mạnh công tác tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ, mở rộng và thúc đẩy hợp tác quốc tế.
Trao đổi, cung cấp thông tin về liệt sĩ, mộ liệt sĩ, tập trung đầu tư trang thiết bị.
Phương tiện, vật chất, kỹ thuật, ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong công tác tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ và công tác giám định ADN.
Xác định danh tính hài cốt liệt sĩ còn thiếu thông tin và nhanh chóng giải quyết hồ sơ tồn đọng.
Kết hợp việc bố trí tăng ngân sách nhà nước với việc đẩy mạnh huy động.
Đa dạng hóa các nguồn lực xã hội đối với công tác người có công.
Gắn trách nhiệm của cấp ủy chính quyền trong việc quy động, quản lý.
Sử dụng nguồn lực thực hiện chính sách ưu đãi người có công.
Với cách mạng, chú trọng công tác tu bổ, tôn tạo mộ liệt sĩ.
Nghĩa trang liệt sĩ, các công trình ghi công liệt sĩ, hỗ trợ cải thiện nhà ở.
Xây dựng, cải tạo, nâng cấp các cơ sở nuôi dưỡng, điều dưỡng cho người có công cách mạng.
Thủ tướng đề nghị nâng cao chất lượng phong trào các chính sách hậu phương quân đội.
Các chương trình tình nghĩa phù hợp với truyền thống văn hóa, đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi để thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ và người có công với cách mạng.
Tiếp tục phát huy ý chí, tự lực tự cường, phát triển sản xuất, cải thiện đời sống và tham gia các hoạt động xã hội.